Tại Tây Ninh đã diễn ra Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Tây Ninh lần thứ 5.
Tham dự đại hội có đồng chí Lê Quốc Phong, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cùng đoàn công tác của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, lãnh đạo các ban ngành của tỉnh.
Từ những phong trào thi đua trong thời gian qua, tỉnh Tây Ninh đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Kinh tế tiếp tục tăng trưởng ở mức cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Cũng nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Lê Quốc Phong đã trao tặng huân chương lao động.
Và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong quá trình công tác.